Giải pháp nào giúp doanh nghiệp Việt Nam có thể tận dụng hiệu quả các ưu đãi từ EVFTA?
Doanh nghiệp hiện đã có sự chuẩn bị ra sao để thích ứng với hiệp định?
Tất cả đã được chia sẻ tại tọa đàm, phát huy vai trò tự chủ, đổi mới sáng tạo của doanh nghiệp.
Tận dụng cơ hội từ EVFTA diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Đại diện các doanh nghiệp lớn trong ngành thực phẩm, nông sản, sinh học đã chia sẻ kinh nghiệm tiếp cận.
Và khai thác hiệu quả bước đầu vào thị trường khó tính EVFTA.
Cơ hội thì lớn, nhưng sự sẵn sàng và sự thích nghi cũng như ứng phó của các doanh nghiệp.
Sẽ cần phải triển khai và nỗ lực ngay lập tức thì mới có thể thay đổi kịp thời.
Bởi vì có những cái thay đổi nó sẽ tốn 10 năm.
Khi mà mình hiểu được sản phẩm của mình và phân loại được ra như thế nào thì.
Thì sẽ đến được với đúng người, đến tay đúng người tiêu dùng.
Thực sự cần với cái chất lượng đó và với cái mức giá tiền đó.
Thì chắc chắn rằng là sẽ tránh được những cái câu chuyện như là được mùa mà mất giá.
Theo các chuyên gia, EU là thị trường có yêu cầu khắt khe về chất lượng.
Tiêu chuẩn cao đối với hàng hóa, dịch vụ.
Nên muốn xâm nhập thị trường này, doanh nghiệp phải tự nâng cấp mình, nâng cấp sản phẩm.
Thực thi EVFTA là chơi theo luật chơi mới, khó hơn, khắc nghiệt hơn.
Và nó sẽ tự động loại các doanh nghiệp yếu kém để.
Bảo đảm giá trị cao hơn trong chuỗi cung ứng, chuỗi phân phối của EU và toàn cầu.